Hơn một năm nay, hàng trăm hộ dân ở các thôn Minh Thành, Minh Thắng và Tân Tạo, xã Việt Vinh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Phải sống chung với môi trường ô nhiễm do xả thải từ một trang trại chăn nuôi lợn nằm ngay sát nguồn nước.
Được biết trang trại nuôi lợn này xây dựng từ đầu năm 2016 với quy mô bình quân khoảng 500 con lợn.
Thời gian cao điểm lên tới 800 con.
Điều đáng nói, mặc dù chăn nuôi quy mô lớn, song trang trại này lại nằm ngay sát đầu nguồn con suối Nậm Tạng.
Là nguồn nước phục vụ sinh hoạt chính của hàng trăm hộ dân trên địa bàn xã Việt Vinh.
Trong khi đó hệ thống xử lý chất thải hết sức sơ sài, không đảm bảo, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe cuộc sống của nhiều gia đình xung quanh.
Bình thường thì là nước của trên 100 hộ dân của Minh Thành và Minh Thắng, Tân Tạo đều sinh sống trên cái nguồn nước này để mà sinh hoạt.
Còn lại mà các cái dây nước của dân và đường ống nước của thôn là đều nằm bên dưới cái trang trại.
Hiện nay là trang trại là cứ mỗi một lần nguyên nhân là do bục cống rồi thì các lý do rất là khác nhau.
Cũng có cái clip của các người dân người ta quay lại thì để chứng minh cái việc xả cái chất ra môi trường.
Không chỉ gây mùi hôi nồng nặc, thời gian gần đây một số hộ dân sống quanh khu vực lại thêm nỗi lo.
Khi nguồn nước sinh hoạt cũng đứng trước nguy cơ bị ô nhiễm.
Bởi phần lớn hộ dân ở đây đều sử dụng nguồn nước sinh hoạt chính của gia đình là từ con suối Nậm Tang.
Hiện nay thì đối với trẻ em rồi thì người già là không thể chịu nổi được cái mùi hôi thối khi mà xả thải.
Đấy là đối với lại cái trang trại thì là đặc biệt là nhất là vào cái giờ ăn cơm.
Đặc biệt vào tháng 8 năm 2017, hệ thống bể xử lý nước thải của trang trại xảy ra sự cố.
Dẫn tới việc nước thải đổ trực tiếp xuống đầu nguồn dòng suối.
Dù đã bị các ngành chức năng địa phương xử phạt hành chính nhưng tình trạng xả thải vẫn tái diễn khiến người dân vô cùng bức xúc.
Ủy ban nhân dân xã đã xuống kiểm tra lập biên bản xử phạt hành chính lần thứ nhất phạt 3 triệu đồng, lần thứ hai phạt 5 triệu đồng.
Do thẩm quyền của xã chỉ được xử lý trong giới hạn cho phép.
Còn việc xử lý triệt để tình trạng này thì xã đã làm tờ trình kiến nghị lên cấp trên.
Cần có biện pháp mạnh tay hơn để dứt điểm tình trạng này.
Vấn đề xả thải ra môi trường thì nó xử lý chưa được triệt để và có phản ánh của nhân dân như thế.
Thì chúng tôi đã về cái chức năng thẩm quyền của đối với chính quyền địa phương, tôi đã mời làm việc và xử lý hành chính đối với hợp tác xã Hải Khang.
Và chúng tôi cũng đã báo cáo về huyện.
Với thực tế gây ô nhiễm môi trường từ trang trại nuôi lợn đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất và sức khỏe của người dân kéo dài trong thời gian qua.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang chỉ đạo các cơ quan, ban ngành chức năng vào cuộc xử lý triệt để vấn đề gây ô nhiễm môi trường từ trang trại lợn trên để bảo vệ môi trường sống cho người dân nơi đây.